Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam vừa tổ chức họp báo chuẩn bị cho Ngày hội Hương sắc vùng cao tại Hà Nội năm 2016.
Đây là hoạt động chào mừng Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11, hưởng ứng tôn vinh những di sản văn hóa vật chất và tinh thần của cộng đồng các dân tộc vùng núi cao phía Bắc với nhân dân và bạn bè quốc tế.
Ban tổ chức cho biết, tại không gian của ngày hội, người dân thủ đô sẽ được chiêm ngưỡng cảnh phục dựng ngôi nhà sàn dân tộc Tày, trong đó giới thiệu nét văn hóa trong cuộc sống sinh hoạt và sản phẩm tiêu biểu của đồng bào vùng cao các tỉnh như Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Kạn, Bắc Giang, Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, Vĩnh Phúc và thành phố Hà Nội. Trong dịp này,